Nhiều người cho rằng khi bị ngộ độc rượu nặng có thể tự uống bia để giải độc.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có thông tin chính thức về vấn đề này. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại buổi cung cấp thông tin báo chí, Vụ Pháp chế Bộ Y tế cho biết trong 2 ngày 24 và 25 tháng 12 năm 2018, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị tiếp nhận 3 bệnh nhân cấp cứu do ngộ độc methanol, trong đó có một bệnh nhân nặng đã tử vong.
Một bệnh nhân khác trong quá trình lọc máu thải độc, các bác sĩ đã sử dụng các biện pháp hỗ trợ là truyền bia có ethanol vào dạ dày qua ống thông.
Sau 9 ngày điều trị.